Một đường dây lừa đảo qua hình thức mạo danh các bệnh viện lớn để bán thuốc.
Chiếm đoạt gần 50 tỷ đồng của hơn 7.000 người vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh triệt phá.
Đối tượng Phạm Viết Trung đã thuê 21 người lập các fanpage có hình ảnh logo của các bệnh viện lớn.
Nhằm thu hút những người có nhu cầu chữa bệnh.
Các đối tượng gọi điện và tự xưng là bác sĩ của bệnh viện, trao bán liệu trình điều trị bệnh.
Khi khách có nhu cầu sử dụng, các đối tượng đặt mua thuốc đông y rồi lừa bán với giá cao hơn gấp nhiều lần.
Cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 22 đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm vào tiệm vàng với mục đích cướp tài sản.
Nguyễn Văn Tam, chú thành phố Trà Vinh đã bị bắt giữ.
Khoảng hơn 10 giờ sáng ngày hôm qua, Tam đến tiệm vàng tại phường 4 thành phố Trà Vinh để bán một chiếc nhẫn.
Tuy nhiên, trong lúc chủ tiệm vàng đang tính tiền để trả, Tam bất ngờ dùng tay đánh nạn nhân.
Và lao vào quầy giao dịch để chiếm đoạt tài sản.
Chủ tiệm vàng đã chống trả, chi hô.
Và sau đó cùng người dân.
Bắt được đối tượng bàn giao cho cơ quan công an.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ một con dao cùng các tăng vật khác có liên quan.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Đỗ Văn Tạo, 30 tuổi, quê tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra ban đầu, Tạo là đối tượng không có nghề nghiệp và đang nợ tiền vay trên app.
Nên nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản để trả nợ.
Ngày 29 tháng 9, Tạo vào trang mạng xã hội Chợ Tốt đặt mua một đồng hồ Apple Watch.
với giá là 12.900.000 đồng, chuyển tiền đặt cọc 500.000 đồng.
Và lấy địa chỉ nhận hàng ở ấp Xóm Gốc, xã Long An, huyện Long Thành.
Đến trưa ngày 5 tháng 10, anh Phạm Xuân Tài, 23 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Là nhân viên shipper đến giao hàng cho Tạo tại địa chỉ trên.
Khi nhận hàng, lợi dụng lúc anh Tài không để ý, Tạo lấy một đồng hồ Apple Watch giả.
Đã chuẩn bị sẵn trong túi quần để tráo đổi lấy đồng hồ Apple Watch thật rồi nhanh chân tẩu thoát.
Tạo đã bị công an huyện Long Thành bắt vào chiều cùng ngày khi chuẩn bị tiếp tục lừa đảo nhân viên.
Giao hàng một chiếc đồng hồ như vậy ở xã An Phước.
Kiểm tra trong cốp xe máy của Tạo, phát hiện chiếc đồng hồ mà Tạo lừa đảo chiếm đoạt của anh Tài.
Bước đầu Tạo khai nhận với thủ đoạn tương tự đã tiến hành lừa đảo 5 vụ.
Tại các tỉnh Long An, Tiền Giang, thành phố Cần Thơ, sau đó mang lên thành phố Hồ Chí Minh bán được hơn 55 triệu đồng.
Công an phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình vừa kịp thời phát hiện, ngăn chặn vụ việc.
Một người dân trên địa bàn bị lừa đảo chiếm đoạt 4 tỷ đồng.
Theo điều tra, ngày 27 tháng 9, người đàn ông nhận được cuộc gọi từ số điện thoại lạ.
Xưng là cán bộ công an Hà Nội, thông báo ông có liên quan đến đường dây mua bán ma túy.
Rồi yêu cầu ông này chuyển 4 tỷ đồng.
Người này cũng yêu cầu ông không được nói sự việc với ai.
Nói dối mục đích rút tiền với nhân viên ngân hàng.
Ngay sau khi biết sự việc, công an phường Đông Thành đã kịp thời.
Vào cuộc xử lý, ngăn chặn thành công việc người dân bị lừa đảo số tiền lớn.
Thời gian gần đây tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Xảy ra nhiều vụ mất trộm thanh giằng trụ điện trên đường dây 110 kV.
Sau ít ngày nhận đơn trình báo từ công ty cổ phần điện lực Khánh Hòa.
Vào cuộc điều tra, công an thị xã Ninh Hòa đã bắt giữ được thủ phạm gây án.
Thu giữ tăng vật là hàng trăm thanh rằng cùng bu lông.
Theo đơn trình báo của công ty cổ phần điện lực Khánh Hòa.
Ngày 2 tháng 10, trên đường dây 110 kV.
Do đơn vị này quản lý đã bị mất trộm tổng cộng 262 thanh giằng trụ điện.
Và 570 bu lông tại nhiều khu vực trên địa bàn thị xã Ninh Hòa.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an thị xã Ninh Hòa đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khẩn trương tổ chức lực lượng truy xét đối tượng và truy tìm tăng vật vụ án.
Đến chiều tối ngày 5 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ninh Hòa.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Quách Thế Hào, 28 tuổi.
Trú tại phường Ninh Thủy, Ninh Hòa.
Khi kiểm tra một số điểm thu mua phế liệu thì chúng tôi đã thấy nghi vấn.
Lên một điểm phế liệu của ông Nguyễn Phi Đào.
Sinh năm 1966, trú ở Bình Thành, Ninh Bình, Ninh Hòa.
Thì chúng tôi cũng đã áp dụng biện pháp nghiệp vụ.
Và đến kiểm tra đối với cái kho phế liệu của ông Đào này.
Vì cái kho phế liệu này là không có để bảng hiệu.
Thì chúng tôi cũng đã vào kiểm tra hành chính, thì sau khi kiểm tra.
Thì phát hiện thấy nhiều cái thanh sắt, thanh giằng là đúng là những thanh này.
Đã được lấy ra từ trụ điện.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Quách Thế Hào khai nhận.
Do không có công việc ổn định và cần tiền tiêu xài.
Nên nảy sinh ý định trộm cắp thanh rằng của các trụ điện cao thế.
Sau khi đã chuẩn bị các dụng cụ cần thiết, khoảng 2 đến 3 giờ sáng.
Đối tượng chạy xe máy đến các trụ điện nằm xa khu.
và mở cửa
Và vắng người qua lại để thực hiện hành vi trộm cắp.
Mỗi đêm, đối tượng di chuyển đến một địa điểm khác nhau.
Thực hiện tháo các thanh giằng.
Sau đó sáng hôm sau dùng xe máy chở thẳng đến cơ sở phế liệu.
Bán với giá 9 đồng một kg.
Gần một tháng qua, hàng trăm thanh giằng của các trụ điện đường dây 110 kV.
Và 220 kV tại nhiều xã phường trên địa bàn thị xã Ninh Hòa.
Đã bị đối tượng tháo trộm.
Trụ đó lúc này nó cũng có một cái lối để mình chiều lên có bắt đọc.
Chiều lên xong.
Đứng trên mấy cái thanh nó chồng chéo lên nhau.
Chứ đâu phải là nó khó đâu.
Thì em đứng nhìn mấy cái đè đó em rửa.
Khoảng tầm 12 hay 14 cây là em đi.
Chứ nhiều quá chở không, xe chở không nổi.
Hiện lực lượng công an đã thu giữ tổng cộng 276 thanh sắt chữ V.
Với nhiều kích thước chiều dài, chiều rộng và độ dày khác nhau.
Có tổng trọng lượng là 3,8 tấn.
Việc công an thị xã Ninh Hòa nhanh chóng truy bắt được đối tượng.
Gây ra hàng loạt vụ trộm thiết bị, các trụ điện cao thế.
Không chỉ góp phần quan trọng làm ổn định tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn mà còn ngăn chặn nguy cơ ngã đổ các trụ điện.
Đảm bảo an ninh an toàn cho việc vận hành hệ thống truyền tải điện.
Nhất là khi mùa mưa bão đang đến gần.
Tin từ công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Tổ công tác thuộc công an huyện vừa phát hiện bắt quả tang 7 đối tượng.
Tham gia đánh bạc ở khu vực lán chạy rừng cao su.
Của một người dân trên địa bàn.
Theo đó, vào khoảng 20 h ngày năm tháng mười.
Tổ công tác công an huyện Bố Trạch tiến hành kiểm tra.
Tại khu vực lán trại rừng cao su của ông Dương Văn Tản, 49.
Tuổi, trú tại xã Tây Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Tại đây tổ công tác đã phát hiện và bắt quả tang bảy đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc dưới hình thức cào tố, thắng thua bằng tiền mặt.
Công an huyện Bố Trạch đã tiến hành lập biên bản.
Bắt người phạm tội quả tang, thu giữ 70 triệu đồng.
Sáu điện thoại di động và bảy xe mô tô.
Hiện công an huyện Bố Trạch đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với bảy đối tượng này để xử lý theo quy định.
Trong khi đó vào chiều qua, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội cảnh sát hình sự.
Công an thị xã Bình Minh và công an xã Thuận An.
Bắt quả tang một điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Vào thời điểm trên, bất ngờ kiểm tra tại khu đất của một hộ dân.
Trên địa bàn ấp Thuận Tân A, xã Thuận An, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Tổ công tác bắt quả tang nhóm 13 người đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường tạm giữ tăng vật gồm 5 con gà, 50 cuộn băng keo đã qua sử dụng.
Hai cặp cửa sắt, 12 điện thoại di động và tổng số tiền 10 triệu 750 nghìn đồng.
Vụ việc đang được đội cảnh sát hình sự công an thị xã Bình Minh.
Làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng về hành vi cướp tài sản, Vũ Anh Tuấn trú tại huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội vừa bị công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Vào tối ngày 5 tháng 10, Tuấn mang theo một con dao đến quán tầm quất.
Ở thành phố Phúc Yên với mục đích gây thương tích cho nhân viên quán massage.
Khi vào quán, Tuấn giả vờ là khách hàng đi lên tầng 2.
Rồi bất ngờ dùng dao đâm nhân viên của quán.
Sau đó Tuấn lục túi sách của nạn nhân lấy tiền và điện thoại rồi tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Phúc Yên đã truy bắt được đối tượng Tuấn.
Ngọn lửa bùng phát tại tầng 4 của căn nhà bán mỹ phẩm.
Kèm theo nhiều tiếng nổ lớn khiến cho người dân xung quanh hốt hoảng tháo chạy.
Vụ cháy xảy ra vào tối qua ngày 6 tháng 10 trên địa bàn quận 6, tp Hồ Chí Minh.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 6.
Điều động nhiều xe chuyên dụng và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Hơn 30 phút sau, đám cháy được khống chế. Hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Nhưng làm một số tài sản ở tầng 4 bị thiêu rụi hư hỏng.